Tại Thanh Hóa, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng phòng ngừa, đấu tranh, xử lý tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên cả nước.
6 tháng đầu năm, cả nước đã xảy ra 1.178 vụ phạm pháp hình sự liên quan đến tín dụng đen.
Khởi tố 436 vụ, 766 bị can, xử lý hành chính 486 đối tượng.
Riêng tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố điều tra và xử lý 51 vụ, 170 bị can.
Nhờ vậy, hoạt động tín dụng đen không còn rầm rộ công khai như trước.
Dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho 15 tập thể có thành tích xuất sắc trong 6 tháng đấu tranh.
Xử lý hoạt động tín dụng đen trên cả nước.